Nga và Ukraine tiếp tục đợt trao đổi tù binh thứ sáu theo như thỏa thuận đạt được trong cuộc đàm phán hồi cuối tháng 3.
Lần này thì có 7 binh sĩ và 7 dân thường Ukraine được trở về nhà.
Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk cho hay trong số binh sĩ trên có một nữ quân nhân đang mang thai 5 tháng.
Tuy nhiên, bà không cho biết Ukraine đã trao trả cho phía Nga bao nhiêu người.
Nga và Ukraine tiến hành trao đổi tù binh lần đầu tiên vào hôm 24 tháng 3.
Đến nay, hai nước đã tiến hành 6 đợt trao đổi tù binh trong cuộc xung đột bắt đầu từ ngày 24 tháng
Hôm 27 tháng 4, Ukraine cho biết phía Nga đã trả tự do cho 33 binh sĩ của nước này.